Xin chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với tin tức COVID-19 trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Quý vị thân mến, giữa lúc biến thể
Delta khiến cả thế giới chao đảo, thì vaccine nCoV đã xuất hiện và chứng minh được hiệu quả trong thực tế. Ở Việt Nam có 8 loại vaccine đang được sử dụng. Tuy nhiên, vaccine không có hiệu quả bảo vệ 100%. Cụ thể, có rất nhiều trường hợp dương tính dù đã tiêm đủ hai mũi. Hay mới đây ở Thanh Hóa, liên tục ghi nhận 3 ca tử vong sau khi tiêm vaccine. Vậy nguyên nhân là do đâu? Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Liên quan tới các trường hợp tại Thanh Hóa gặp sự cố sau khi tiêm vaccine, Bộ Y tế đã có công văn hỏa tốc gửi Sở Y tế Thanh Hóa và Bệnh viện Bạch Mai về việc tăng cường điều trị cấp cứu cho các trường hợp gặp sự cố tiêm chủng.
Cụ thể, ngày 24 tháng 11 năm 2021, Bộ Y tế nhận được báo cáo của Sở Y tế Thanh Hóa về sự cố tiêm chủng xảy ra tại huyện Nông Cống, Thanh Hóa.
Bộ Y tế đề nghị.
Sở Y tế Thanh Hóa chỉ đạo cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn phối hợp tập trung mọi nguồn lực, theo dõi sức khỏe, cấp cứu, điều trị cho các trường hợp gặp sự cố tiêm chủng.
Trong quá trình theo dõi, cấp cứu, điều trị, nếu có khó khăn, đề nghị báo cáo khẩn về Bộ Y tế.
Chỉ đạo các cơ sở tiêm chủng tự kiểm tra, đánh giá, rà soát, khắc phục các nguy cơ chưa an toàn theo hướng dẫn tại quyết định số 3518 QĐ-BIT vào ngày 20 tháng 7 năm 2021 của Bộ trưởng Bộ Y tế về việc ban hành tiêu.
Mỗi lọ chứa một liều vaccine, mỗi liều 0,5 ml.
Thành phần của vaccine này được bổ sung hydroxit nhôm để tăng cường phản ứng của hệ thống miễn dịch.
Là vaccine đầu tiên sử dụng công nghệ bất hoạt.
Vaccine được bảo quản ở nhiệt độ 2 tám độ C và không để đông băng vaccine.
Hạn sử dụng 2 năm, tránh tiếp xúc trực tiếp dưới ánh sáng mặt trời.
Chỉ định tiêm phòng cho người từ 18 tuổi trở lên.
Lịch tiêm gồm hai mũi, mũi 2 cách mũi 1 từ 3 đến 4 tuần.
Liều lượng đường tiêm 0,5 ml, tiêm bắp.
Phản ứng sau tiêm chủng ghi nhận được hầu hết là nhẹ đến trung bình và tồn tại trong thời gian ngắn.
Gồm phản ứng tại chỗ tiêm rất phổ biến là đau ở chỗ tiêm, không phổ biến đỏ, sưng, cứng, ngứa.
Phản ứng toàn thân phổ biến nhất là đau đầu, sốt, mệt mỏi, đau cơ, đau khớp, ho, khó thở, buồn nôn, tiêu chảy, ngứa.
Đây là những phản ứng thông thường sau tiêm vaccine.
Những dấu hiệu này cho thấy hệ thống miễn dịch của cơ.
Thể đang phản ứng với vaccine, cụ thể là kháng nguyên, một chất kích hoạt đáp ứng miễn dịch.
Do đó, các phản ứng sau tiêm phổ biến và ở mức độ nhẹ hoặc trung bình là một dấu hiệu tốt cho thấy vaccine đang hoạt động.
Các dấu hiệu này thường tự biến mất sau vài ngày.
Tuy nhiên, không gặp tác dụng phụ thì không có nghĩa là vaccine không hiệu quả.
Nói cách khác, mỗi người sẽ có những phản ứng khác nhau sau khi tiêm vaccine, cũng như những loại vaccine nào khác.
Vaccine Sinopharm có thể gây ra.

Tuy nhiên, những tác dụng này thường không ảnh hưởng nhiều đến hoạt động hàng ngày.
Một vài ngày sau khi tiêm, những tác dụng phụ này sẽ biến mất.
Một vài tác dụng phụ thường gặp: đau nhức tại vị trí tiêm, mệt mỏi, uể oải, nhức đầu, sốt, cảm giác ớn lạnh, buồn nôn, tiêu chảy.
Ngoài ra, mặc dù hiếm nhưng cũng có khả năng gặp phải những phản ứng dị ứng nghiêm trọng hơn như chảy máu cam, hạ huyết áp, sung huyết mắt, sung huyết kết mạc, nóng bừng.
Vì vậy cần phải theo dõi kỹ lưỡng sức khỏe sau khi tiêm để có biện pháp xử lý kịp thời.
Tính đến thời điểm hiện tại, vaccine Verocell của Sinopharm vẫn được đánh giá là một trong những loại vaccine hiệu quả để phòng chống đại dịch COVID-19, góp phần giảm thiểu những thiệt hại do đại dịch gây ra.
Trước đó, Bộ Y tế cũng đã có công văn hướng dẫn phòng các phản ứng phản vệ có thể xảy ra sau khi tiêm vaccine phòng COVID-19.
Nhằm phát hiện và xử lý kịp thời các sự cố bất lợi sau tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Ban chỉ đạo an toàn tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 của Bộ Y tế đề nghị các đơn vị khẩn trương thực hiện khám sàng lọc theo hướng dẫn tạm thời.
Khám sàng lọc trước tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 của AstraZeneca, ban hành kèm quyết định số 1624 QĐ-BIT vào ngày 18 tháng 3 năm 2021 của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Tuân thủ đầy đủ các nội dung của việc khám sàng lọc trước tiêm chủng, lưu ý đối với các đối tượng cần thận trọng tiêm chủng.
Thực hiện xử trí sự cố bất lợi sau tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Theo các hướng dẫn chuyên môn, hướng dẫn xử trí cấp cứu phản vệ ban hành kèm theo thông tư số 51 của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Hướng dẫn chẩn đoán và điều trị hội chứng giảm tiểu cầu, huyết khối sau tiêm vaccine COVID-19, ban hành kèm theo quyết định số 1966 của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Quý vị khán giả thân mến, ngay sau khi xảy ra sự cố khi tiêm vaccine, Sở Y tế Thanh Hóa đã chỉ đạo hội đồng chuyên môn đánh giá nguyên nhân.
Tai biến trong quá trình sử dụng vaccine tại huyện Nông Cống và báo cáo Bộ Y tế xin ý kiến chỉ đạo.
Tại Việt Nam, Verocell là vaccine thứ ba được Bộ Y tế thông qua sau AstraZeneca và Sputnik V.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật tin tức mới nhất về vụ việc, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.